Tết Nguyên đán Mậu Tuất đang đến gần, các làng hoa kiểng và các vùng chuyên canh rau màu trên khắp đất nước.
Đang tất bật chuẩn bị hàng hóa cung ứng ra thị trường, phục vụ nhân dân đón Tết.
Những ngày này, tại làng hoa Hiệp An, huyện Đức Trọng, vùng chuyên canh hoa lay ơn lớn nhất của tỉnh Lâm Đồng.
Không khí thu hoạch hoa, đóng hàng hoa để kịp vận chuyển đến thị trường các tỉnh từ Nam ra Bắc trở nên nhộn nhịp.
Vụ hoa Tết năm nay, toàn xã Hiệp An gieo trồng hơn 200 hectare hoa lay ơn các loại.
Theo nhận định, do thời tiết miền Bắc giá lạnh nên hoa lay ơn Hiệp An năm nay được giá hơn mọi năm.
Nhà vườn phấn khởi vì hoa vừa được mùa lại trúng giá.
Hiện một bó hoa lay ơn 10 cành có giá từ 35 đến 50 nghìn đồng, tùy loại và màu sắc, cao hơn vụ Tết năm ngoái từ 30.
Còn tại Thanh Hóa, quảng trường Lam Sơn và nhiều tuyến phố rực rỡ bởi màu sắc các loại hoa và cây cảnh.
Theo một số chủ kiosk.
Thời tiết năm qua có nhiều biến động, ảnh hưởng đến nguồn cung nên giá bán một số loại cây nhỉnh hơn năm trước.
Năm nay, các giống đào nở khá sớm nhưng nhiều nụ, với mức giá từ 1 đến 2 triệu đồng. Người mua đã có thể lựa chọn những cành đào ưng ý cho gia đình.
Các loại hoa cảnh khác như hồng, đỗ quyên, tulip, cúc có giá từ 100 đến 300 nghìn đồng một chậu.
Ba loại cây là quất, đào và mai vàng vẫn được nhiều người lựa chọn hơn cả bởi thói quen và mong muốn mang đến nhiều may mắn trong năm mới.
Tại vùng chuyên canh trồng rau màu và hoa kiểng ở các quận huyện như Bình Thủy, Thốt Nốt, Phong Điền, Thới Lai, Cờ Đỏ tại thành phố Cần Thơ.
Nhiều loại rau màu và hoa kiểng được nông dân sản xuất quanh năm, nhưng trồng nhiều nhất vẫn là mùa vụ Tết nhằm đáp ứng nhu cầu tiêu thụ tăng cao của thị trường.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ đã có kế hoạch sản xuất gần 1.800 hectare rau màu với sản lượng gần 32.800 tấn phục vụ Tết.
Gồm các chủng loại như hẹ, hành, ớt, bầu bí, dưa hấu, dưa leo, rau thơm, đậu bắp, cải các loại.
Đồng thời sản xuất khoảng 2,1 triệu chậu hoa kiểng các loại, chủ yếu là lan, cúc, vạn thọ, mai để phục vụ thị trường.
Trong năm 2018, theo kế hoạch, toàn thành phố sẽ trồng trên 11.200 hectare rau màu, hoa và cây công nghiệp ngắn ngày.